Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Thái Lan và tham dự Đại hội đồng lần thứ 40 Hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 40 IPA 40 từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 8.
Trong suốt chuyến thăm chính thức và tham dự IPA 40, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự cuộc họp Ban chấp hành IPA, phiên khai mạc, phiên toàn thể và bế mạc cùng các hoạt động chính thức của IPA 40, chào xã giao Chủ tịch Hạ viện kiêm Chủ tịch Quốc hội Thái Lan Chuan Leekpai, hội kiến Chủ tịch Thượng viện và Thủ tướng Chính phủ Thái Lan.
Trong khuôn khổ IPA, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng có các cuộc gặp song phương với Chủ tịch Quốc hội Campuchia và Chủ tịch Quốc hội Maroc, gặp gỡ cán bộ nhân viên các cơ quan đại diện và kiều bào tại Thái Lan, dâng hương tưởng niệm anh linh Bác Hồ tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh và thăm lớp học tiếng Việt ở tỉnh Udon Thani.
Trong các cuộc gặp gỡ tiếp xúc, lãnh đạo nghị viện, chính phủ Thái Lan và các nước thành viên IPA, các đối tác đều đánh giá cao và bày tỏ ngưỡng mộ vai trò vị thế và uy tín ngày càng cao của Việt Nam trong khu vực và quốc tế, chia sẻ những thách thức và tình hình phức tạp gần đây trên Biển Đông cũng như trên thế giới.

Trong các cuộc hội đàm, hội kiến và tiếp xúc song phương, cũng như bên lề cuộc họp IPA, Chủ tịch Hạ viện, Chủ tịch Thượng viện và Thủ tướng Chính phủ Thái Lan và lãnh đạo nghị viện các nước tham dự IPA 40 đều đánh giá cao vị thế, vai trò và những đóng góp tích cực của Việt Nam vào các vấn đề khu vực.